Và chiều tối ngày 23 tháng 10, một trận mưa lớn kéo dài hơn một giờ đồng hồ đã khiến nhiều tuyến đường ở thành phố Hồ Chí Minh ngập nặng.
Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn Nam Bộ, thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Thì đêm nay và ngày mai 24 tháng 10 có thể xuất hiện mưa vừa, mưa to kèm rông.
Trong cơn rông cần đề phòng gió giật mạnh và lốc xoáy.
Người dân khu vực Nam Bộ cũng cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác, chủ động ứng phó với đợt thời tiết xấu này.
Tuyến đường bị ngập nước sâu nhất là quốc lộ 13 cũ thuộc phường Hiệp Bình Phước, quận Thủ Đức với hơn 40 cm.
Đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận 2 ngập khoảng 30 cm.
Hàng chục tuyến hẻm ở các phường 27 và 28 quận Bình Thạnh cũng bị ngập lênh láng.
Một số tuyến đường khác như Kha Vạn Cân, quận Bình Thạnh, Lương Định Của, quận 2, An Dương Vương, quận Bình Tân.
Đỗ Xuân Hợp, quận 9 cũng bị ngập khoảng 20 cm, khiến việc đi lại của người dân gặp không ít khó khăn.
Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn Nam Bộ, thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận đang có những khối mây dông gây mưa.
Đêm nay và ngày mai 24 tháng 10, khu vực này có thể có mưa vừa, mưa to kèm dông.